Tiếp tục chương trình phiên họp 33, chiều nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào dự thảo luật chứng khoán sửa đổi.
Nhiều ý kiến đề nghị cơ quan soạn thảo cần tiếp tục đánh giá tác động và có lộ trình thực hiện.
Đối với việc cho phép doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo trào bán chứng khoán riêng lẻ.
Dự thảo luật chứng khoán sửa đổi bao gồm 10 chương 135 điều quy định rõ.
Chứng khoán đã chào bán ra công chúng phải được niêm yết đăng ký giao dịch tại Sở giao dịch chứng khoán.
Tuy nhiên, cơ sở của việc đưa ra đề xuất về mức vốn điều lệ của công ty đại chúng từ 10 tỷ đồng lên 30 tỷ đồng.
Sự khác nhau về mặt pháp lý giữa doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo khác và doanh nghiệp khác.
Mặt được và rủi ro khi cho phép doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo chào bán chứng khoán riêng lẻ.
Là những vấn đề mà nhiều thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội quan tâm đặt ra với ban soạn thảo.
Doanh nghiệp này mà chào bán thì nó rất rủi ro, cho nên là trong luật chứng khoán chỉ mới quy định là chào bán riêng lẻ.
Chứ chưa phải là chào bán ra công chúng. Chào bán riêng lẻ tức là chào bán cho các cái nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Cái thứ hai, đến cái giai đoạn mà gọi là tổ chức cái thị trường cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Thì cũng xin báo cáo với Quốc hội là hiện nay ở các nước, hầu hết các nước thì chưa đưa.
Các cái quy định về chào bán riêng lẻ cũng như tổ chức cái thị trường cho doanh nghiệp khởi nghiệp vào luật chứng khoán.
Thế nhưng mà trên thực tế thì các nước đã tổ chức rồi.
Còn theo chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu, luật chứng khoán sửa đổi cần tiệm cận.
Chuẩn mực và thông lệ quốc tế để góp phần thu hút đầu tư trong nước, nước ngoài.
Góp phần triển khai hiệu quả các điều ước cam kết quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Mà thị trường nó là biến động thì các đồng chí cân nhắc cái điều đấy.
Chứ còn không là người ta quy định mà nó bó ta, ta làm không được.
Hoặc là nó không theo thông lệ thì không phát triển được. Chứ đừng có nặng nề quá trực thuộc này trực thuộc người kia.
Mà hãy thực sự là cái thẩm quyền để độ tin cậy của trong quan hệ quốc tế và với thị trường.
Trong đó có nhà đầu tư trong nước, ngoài nước. Thì đây là vấn đề cốt lõi.
Các đại biểu cũng đề nghị quy định mô hình sở giao dịch chứng khoán theo hướng thống nhất một thị trường chứng khoán.
Thống nhất Sở giao dịch chứng khoán đặt ở Trung tâm Tài chính Quốc gia.
Tuy nhiên, riêng quy định thanh tra xử lý vi phạm hành chính, tổ chức xã hội nghề nghiệp nên thận trọng.
Và bảo đảm thống nhất với các quy định của pháp luật.